Sau Tết thì lượng người từ Hà Tĩnh đi các tỉnh để học tập và làm việc tăng cao.
Để kiềm chế tai nạn giao thông, ngay từ những ngày đầu năm, các lực lượng chức năng đã đồng loạt ra quân kiểm tra kiểm soát trên các tuyến quốc lộ, các điểm đón trả khách.
Cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông tỉnh đã ngăn chặn triệt để tình trạng xe khách phóng nhanh vượt ẩu, nhồi nhét khách, xử lý nghiêm những người sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện.
Theo dự báo, từ nay đến 19 Tết, lượng người đi lại tăng cao, lưu lượng phương tiện tham gia giao thông có diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, Ban An toàn giao thông tỉnh đã chỉ đạo các lực lượng chức năng phối hợp tuần tra kiểm soát nhằm ngăn chặn các vi phạm về an toàn giao thông trên các tuyến đường quốc lộ, bến xe trong toàn tỉnh.
Ngoài cái việc công tác tuần tra xử lý, công tác triển khai thực hiện rồi, nhưng mà cũng đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền để giáo dục cho người dân khi tham gia giao thông để đảm bảo.
Về quy định của pháp luật, đặc biệt là chúng ta không sử dụng rượu bia quá nồng độ quy định, không đi quá tốc độ.
Trong 7 ngày nghỉ Tết trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra 5 vụ tai nạn giao thông làm chết 6 người.
Tình hình tai nạn thường tăng cao sau Tết, vì vậy năm nay lực lượng chức năng Hà Tĩnh quyết tâm thực hiện đồng bộ các biện pháp để kéo giảm tai nạn giao thông.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ cho nhân dân đi lại an toàn thì lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi ra quân tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm giao thông trên các tuyến.
Đặc biệt là các lỗi chạy quá tốc độ, đi sai phần đường làn đường, sử dụng rượu bia trong quá trình trước và sau khi tham gia giao thông.
Và đặc biệt là chúng tôi tập trung kiểm tra lượng phương tiện xe khách để phát hiện các trường hợp chở quá số người quy định để xử lý nghiêm theo quy định.
Những ngày sau Tết có hàng ngàn người đi lại bằng phương tiện ô tô nên dễ xảy ra tình trạng tăng giá vé, đón khách dọc đường, tranh giành khách gây mất an toàn giao thông.
Do đó, cùng với việc các cơ quan chức năng tăng cường đồng bộ các biện pháp thì ý thức của người tham gia giao thông cũng cần phải nâng cao để người dân lưu thông ổn định, an toàn trong dịp đầu năm mới.